Giá đường hạ, giá mía xuống thấp, nhiều nông dân ở các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên đang phá bỏ để trồng sắn.
Việc ồ ạt chuyển đổi cây trồng không theo quy hoạch, khuyến cáo của các ngành chức năng và chính quyền địa phương như hiện nay, nguy cơ dẫn đến nhiều hệ lụy.
Hiện nhiều diện tích trồng mía của nông dân ở các huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa, Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã được chuyển sang trồng sắn vì được giá.
Cây sắn thì giá nó cũng được hơn mà công thu đồ nó cũng khỏe. Nên là giá sắn thì nó được, người ta cũng chuyển qua trồng cây sắn chứ giá mía nó rẻ quá nên người ta theo cây mía người ta theo không được.
Trồng xa mía nhiều người ta trồng cũng không được. Dạ, giá sắn thì tin thì cũng không tin đâu, tại vì dân thì người ta cái nào cao thì người ta theo, còn cái nào thấp thì người ta bỏ vậy thôi, chứ còn giờ tin thì chắc cũng không tin được.
Diện tích tuy ít ỏi.
Nhưng hai xào mía mới thu hoạch vụ đầu của gia đình bà So Thị Bích Hoa là cả một gia tài, là nguồn sinh kế của cả gia đình trong nhiều năm qua.
Thế nhưng giờ đây bà Hoa đành phải cuốc bỏ gốc để trồng sắn như nhiều hộ dân khác.
Làm mía thì thấy nó thấp, giá thấp mà nông dân làm đâu có ra tiền bạc gì đâu. Giờ mình chuyển ra sắn nữa.
Mình thả mía vậy là cày cuốc rồi tiền giống, tiền phân, công lạc đồ nó ăn hết, đâu có thấy tiền gì đâu.
Mà chặt này trên 2 tháng rồi cũng đâu thấy tiền gì đâu.
Đến nay, diện tích sắn ở Phú Yên đã lên đến hơn 23.000 ha, gấp đôi so với quy hoạch của tỉnh.
Việc nông dân tiếp tục phá mía trồng sắn không chỉ mất vốn đầu tư mà còn dẫn đến sự gia tăng chóng mặt về diện tích sắn trong vụ tới.
Và tiềm ẩn nhiều rủi ro về giá cũng như dịch bệnh của cây trồng.
Là cái diện tích chúng ta quá lớn so với lại cái công suất của các nhà máy.
Cho nên là các nhà máy họ không.
Cần thiết là phải ký hợp đồng với người dân.
Hàng năm hàng vụ họ chỉ cần mở cửa nhà máy ra là người dân lập tức chở sắn ồ ạt mang tới.
Thì điều này dẫn đến hệ lụy rất là không tốt cho người trồng sắn.
Và lẫn cái nguy cơ cả cho nhà máy sắn nữa.
Thì hiện tại như bây giờ do không có hợp đồng bao tiêu cho nên là cái giá cả rất cạnh tranh.
Và người dân ồ ạt chở sắn đi sang Vân Canh rồi chở sắn đi chỗ khác, chỗ nào giá cao thì bán.
Thì điều này của tỉnh cũng không can thiệp được.
Giá đường giảm.
Hầu hết các nhà máy đường ở tỉnh Phú Yên áp dụng giá thu mua khoảng 800.000 đồng một tấn mía sạch tại ruộng.
Với chữ đường 10 ccs thấp hơn 100.000 đồng so với niên vụ hai nghìn.
Trong khi đó, nhiều diện tích mía chín khô trên đồng ruộng, chất đống ngoài đường.
nhưng chậm được thu mua gây sút giảm chất lượng.
Đây chính là những nguyên nhân dẫn đến nhiều nông dân không còn mặn mà với cây mía và ồ ạt chuyển sang trồng sắn.
trước mắt ngành nông nghiệp phú yên đã đưa ra một bản thân
Khuyến cáo người dân cần tính toán kỹ để tránh thiệt hại.
Vì rất có thể vụ tới đầu ra của cây sắn không ổn định trong thu mua và giá cả.